Căn cứ kết quả điều tra vụ án nhận hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh, thành phố.
Ngày hôm qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự đưa hối lộ xảy ra tại Thái Nguyên và một số tỉnh, thành phố.
Cùng ngày, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định cụ thể như sau.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Vũ Hồng Quang, nguyên Phó trưởng phòng Vận tải hàng không, Cục Hàng không Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải, là bị cáo trong vụ án đưa hối lộ, môi giới hối lộ, nhận hối lộ.
Lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh thành phố.
Và Vũ Hoàng Dũng, lao động tự do, cùng về tội đưa hối lộ.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Nguyễn Mạnh Cương, Phó trưởng phòng Thương mại điện tử Công ty Cổ phần Hàng không Vietjet.
Trần Thanh Nhã, lao động tự do và Đặng Nhật Đức, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Top Ocean Japan cùng về tội đưa hối lộ.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định tố tụng đối với bị can có lý lịch nêu trên.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cũng trong ngày hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình xây dựng y tế thuộc Sở Y tế Bắc Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế gọi tắt là công ty AIC và các đơn vị liên quan.
Cơ quan điều tra ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc công ty AIC.
Hai nguyên nhân viên của AIC cũng bị khởi tố gồm Nguyễn Viết Toản và Nguyễn Đăng Linh.
Ba nguyên cán bộ của Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế thuộc Sở Y tế Bắc Ninh bị khởi tố bắt tạm giam, gồm Trần Văn Tuynh, nguyên giám đốc Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế, Nguyễn Đằng An, nguyên trưởng phòng kế hoạch tổng hợp và Nguyễn Kim Huân, nguyên phó trưởng phòng kế hoạch tổng hợp.
Trong cùng vụ án, cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Đặng Xuân Minh, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thẩm định giá BTC Value.
Cả bảy bị can nêu trên cùng bị điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Tiếp cận với doanh nghiệp có khả năng kinh tế.
Nhưng còn đang thiếu công trình thi công và tự giới thiệu là mình đã xin được công trình.
Nếu doanh nghiệp muốn làm, Quảng Huy Hà sẽ nhượng lại để hưởng chênh lệch.
Bằng cách này, đối tượng Hà đã lừa đảo chiếm đoạt của một công ty gần 1,8 tỷ đồng.
Thông qua quen biết với lái xe của một công ty trách nhiệm hữu hạn thi công xây dựng ở thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Hà biết công ty này đang cần công trình thi công nên tự liên hệ với lãnh đạo công ty để làm việc.
Hà tự giới thiệu mình đã nhận thi công 4 công trình tại tỉnh Lai Châu với tổng mức đầu tư 38 tỷ đồng.
Nếu công ty này muốn nhận làm, Hà sẽ nhượng lại với điều kiện phải trả cho Hà 5% giá trị tổng số vốn đầu tư của công trình.
Sau khi thống nhất, lãnh đạo công ty này đã đồng ý chuyển khoản và trả tiền mặt cho Hà.
Tổng số tiền là 1,76 tỷ đồng.
Nhận được tiền, Hà đã sử dụng tiêu xài cá nhân hết.
Sau đó, Hà bị tố cáo và bị công an tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ khi đang lẩn trốn tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Quảng Huy Hà về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An đang tiếp tục phối hợp với Công an tp Hồ Chí Minh.
Đấu tranh mở rộng chuyên án mua bán.
Trái phép 13 kg ma túy dạng ketamin qua đường hàng không.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Yên Thành phát hiện một đường dây mua bán trái phép.
Chất ma túy qua đường hàng không từ các nước châu Âu về cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Do hai đối tượng Tăng Tiến Độ và Thái Công Chính quê quán ở huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Nơi ở hiện nay là huyện Bình Chánh, tp hcm cầm đầu.
Đến 11 h 30 đêm 14 tháng 9 tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp hcm.
Công an huyện Yên Thành chủ trì phối hợp phòng nghiệp vụ công an Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy và Công an phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân, tp hcm.
Bắt giữ thành công hai đối tượng Tăng Tiến Độ và Thái Công Chính về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Thủ đoạn hoạt động của các đối tượng là liên kết với người Việt Nam thường trú tại các nước châu Âu.
Để vận chuyển trái phép ma túy bằng đường hàng không về Việt Nam dưới hình thức trá hình là đóng ma túy vào các hộp sữa châu Âu có nhãn mác.
Thưa quý vị, dịch vụ cho thuê phòng ở, phòng trọ tại các công trình xây dựng nhà ở với khái niệm chung là chung cư mini.
Đã xuất hiện khá phổ biến tại các thành phố lớn.
Với nhu cầu sử dụng của người dân tăng cao.
Loại hình này ngày càng phát triển, có dấu hiệu biến tướng, sai lệch với giấy phép cấp xây dựng.
Nhưng chỉ đến khi xảy ra vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng vừa qua tại một trung cư mini trên địa bàn phường Khương Đình.
Quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, thì vấn đề kiểm tra kiểm soát loại hình dịch vụ cho thuê nhà ở này mới lại được quan tâm.
Nếu như không được kiểm tra và xử lý kịp thời thì những người đang và sẽ ở tại các khu nhà này vẫn còn phải sống trong lo sợ.
Và vi phạm thì vẫn cứ tiếp diễn.
tòa nhà xây dựng sai so với giấy phép
Sai so với giấy phép, nằm sâu trong ngõ nhỏ, mặt đường chỉ đủ cho xe máy và xe đạp di chuyển.
Khi xảy ra cháy, xe cứu nạn không thể vào hiện trường.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại tòa nhà xây dựng trái phép này đã cướp đi 5-6 sinh mạng.
Trong suốt thời gian gần 9 năm qua, dù xây dựng sai phạm, quá số tầng so với giấy phép.
Nhưng bằng cách nào đó, nó vẫn tồn tại một cách lạ kỳ.
Từ nhà ở riêng lẻ biến thành nơi thuê trọ.
Thậm chí là bán với khái niệm là chung cư mini.
Trên thực tế, hiện nay kiểu nhà chung cư mini được xây dựng khá phổ biến tại thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị, hiện nay trên địa bàn Hà Nội, nhiều khu nhà trọ, nhiều khu chung cư mini được xây dựng sâu trong ngõ nhỏ.
Việc đi lại rất là khó khăn và nơi đây thường tập trung đông dân cư.
Khi xảy ra sự cố, việc cứu nạn cứu hộ là gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ngay trên mạng xã hội, loại nhà thuê trọ này cũng được quảng cáo rầm rộ.
Đủ các kiểu phòng với các mức giá khác nhau, từ phòng nhỏ cho đến các phòng có diện tích lớn hơn.
Những người quảng cáo giới thiệu nêu rõ những khu nhà này có những điều đặc biệt với lối vào siêu nhỏ.
Chung cư mini mà ở trong một con ngõ bé nhất của Hà Nội sẽ như thế nào?
Phải nói là nó bé thật sự luôn đấy mọi người ạ.
Thế mà không hiểu vì sao khách hàng vẫn thuê ở đây đông lắm.
Trên thực tế, để đáp ứng nhu cầu sinh sống của người dân.
Các ngôi nhà cao tầng được xây dựng lên để phục vụ mục đích cho thuê.
Để tận dụng tối đa diện tích, bố trí được nhiều phòng trọ nhất có thể.
Không ít công trình chung cư mini bành trướng theo bề ngang mà còn xây dựng vượt tầng cho phép.
Sinh sống tại khu nhà cho thuê số 58 B C.
Tại ngõ 117 đường Thái Hà, quận Đống Đa.
Cư dân tại đây cảm thấy lo sợ và bất an sau khi vụ cháy một tòa nhà tương tự mới xảy ra.
Chung cư lại còn xây cả trái phép nữa. Bây giờ tầng là chỉ có 6 tầng.
Một tung thôi mà bây giờ tầng 7, tầng 8, tầng 9 đều là nhà ở. Đấy.
Các anh bây giờ cũng nhân thể có cái nỗi buồn của chung cư bên kia, bọn em thực sự là rất là chia buồn, rất là buồn.
Và vì mình cũng trong cùng cảnh như thế mà cũng rất là lo.
Vì cũng sợ là một ngày nào đó nó cũng lại xảy đến cái chỗ này của bọn em thì bọn em rất là sợ.
Không có phương án lẫn đường thoát hiểm nếu không may bị giặc lửa tấn công.
Thì những người thuê trọ sinh sống trong các công trình chung cư mini được thiết kế giống như lô cốt.
Hoàn toàn lâm vào tình thế bị động.
Chung cư mini được xuất hiện từ cái việc là.
Nhà ở chuyển đổi công năng sang thành là nhà trọ cho thuê.
Và cái loại hình nhà trọ cho thuê này trước đây lại không nằm trong phạm vi điều chỉnh các văn bản pháp luật.
Các cái chủ đầu tư người ta xây xong người ta cho thuê hoặc là bán ấy.
Thì người ta sẽ không đảm bảo yêu cầu an toàn phòng cháy cháy cho tòa nhà.
Và với mục đích kinh doanh và thu hồi lợi nhuận nhanh nhất thì cái đầu tư cho trang thiết bị kỹ thuật cũng như là cái hệ thống an toàn phòng cháy cháy là thường không đảm bảo.
Và nếu như chúng ta mà không có những cái biện pháp can thiệp và tác động ngay lập tức đối với những loại hình này.
Thì hậu quả trong tương lai cũng có thể xảy ra lớn hơn rất nhiều.
Bộ Xây dựng cho biết loại hình này chưa có tên trong bộ tiêu chuẩn, quy chuẩn nhà chung cư.
Hiện nay không có loại hình chung cư mini tồn tại trên danh nghĩa pháp luật, mà đây là một dạng biến tướng.
Tại cuộc họp Ủy ban Thường vụ Quốc hội mới đây, Chủ tịch Quốc hội đã yêu cầu không được hợp thức hóa chung cư mini.
Điều đó cho thấy giải quyết tình trạng này rất cần có sự vào cuộc của tất cả các ban ngành liên quan.
Trong đó, sự quản lý từ cấp cơ sở là vô cùng quan trọng khi mà nhu cầu về nhà ở của người dân có thu nhập thấp là rất lớn.
Công an tỉnh Thái Bình đang điều tra việc một cán bộ công tác tại công an thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình.
Bị đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản đâm trọng thương, sau đó hy sinh tại bệnh viện.
Cụ thể vào lúc 21 h 50 phút tối ngày hôm qua 22 tháng 9.
Trung úy Đỗ Văn Tú, cán bộ công an thị trấn An Bài, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại ngõ 61 đường Phạm Như Trinh, tổ 5, thị trấn An Bài.
Trình báo về việc xuất hiện đối tượng có hành vi trộm cắp tài sản.
Sau khi nhận được tin báo, đồng chí Đỗ Văn Tú đã báo cáo chỉ huy và được phân công xuống địa bàn để xác minh nguồn tin.
Trong quá trình xác minh, đồng chí Đỗ Văn Tú đã bị đối tượng dùng dao đâm nhiều nhát, mặc dù đã được người dân đưa đi cấp cứu.
Nhưng đồng chí đã không qua khỏi.
Do vết thương quá nặng. Hiện lực lượng chức năng đã bắt được nghi can liên quan đến vụ việc trên.
Chuyển sang một tin tức khác.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên khởi tố bắt tạm giam đối tượng Đặng Hồng Khanh.
Chú xã Hòa Tú 2, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng về tội chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 20 tháng 8, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ tuần tra giao thông công an huyện Mỹ Xuyên phát hiện Đặng Hồng Khánh điều khiển xe mô tô có dấu hiệu vi phạm.
Nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên, Khanh không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, đồng thời có lời lẽ thô tục và dùng cây tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Qua làm việc, Đặng Hồng Khanh khai nhận không có giấy phép lái xe và đã sử dụng ma túy trước đó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỹ Xuyên tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Tham ô tiền trợ cấp thờ cúng liệt sĩ.
Trương Văn Đạt, cán bộ phụ trách lao động thương binh xã hội tại xã Lam Sơn, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương đã bị khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 3 đến tháng 8 năm 2023, Trương Văn Đạt có trách nhiệm quản lý hơn 186 triệu đồng tiền trợ cấp thờ cúng liệt sĩ xã Lam Sơn năm 2023.
Để chi trả cho 128 người thờ cúng 133 liệt sĩ. Sau khi nhận tiền về, Đạt chỉ chi trả cho 10 người thờ cúng với tổng số tiền là 14 triệu đồng.
Rồi giả mạo chữ ký, chữ viết của 118 người còn lại để chiếm đoạt tổng số tiền hơn 172 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Miện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Trương Văn Đạt về tội tham mô tài sản.
Đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, làm rõ các hành vi có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với công an huyện Long Thành đang điều tra truy bắt đối tượng dùng súng xông vào nhà sách Phước Thái cướp tài sản trong đêm.
Thông tin ban đầu, vào lúc 22 h 20 phút đêm ngày 20 tháng 9 đã xảy ra vụ cướp manh động tại nhà sách Phước Thái thuộc ấp 1C, xã Phước Thái, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
lợi dụng lúc đêm khuya nhân viên nhà sách vừa ra về chỉ còn lại một người cướp tài sản
Chỉ còn lại một nam nhân viên và chủ nhà sách là chị Tô Thị Thu Thủy đang dọn dẹp.
Một thanh niên bất ngờ đột nhập vào bên trong, chĩa súng khống chế nam nhân viên và yêu cầu chị Thủy hỗ trợ trói nam nhân viên.
Sau đó đối tượng đưa chị Thủy tới quầy thu ngân của nhà sách cướp đi khoảng 12 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Qua trích xuất camera, lực lượng công an xác định đối tượng đi đến bằng xe ôm công nghệ trước khi gây án khoảng 1 tiếng đồng hồ.
Sau đó đối tượng đi bộ sang bên kia đường, ngồi chờ cho đến thời điểm nhà sách bắt đầu đóng cửa thì xông vào cướp tài sản.
Tại Lâm Đồng, một nhóm 11 đối tượng nam và nữ từ tỉnh khác đến địa bàn hoạt động tín dụng đen vừa bị lực lượng công an bắt giữ.
Thay vì hoạt động theo hình thức truyền thống như là giải tờ rơi, gặp mặt trực tiếp xác minh đưa tiền thu lãi.
Thì nhóm này chỉ ngồi một chỗ điều hành qua app và mạng xã hội.
Qua đấu tranh, cơ quan công an xác định.
Số tiền giao dịch lên tới 10 tỷ đồng.
Đây là nhóm 11 đối tượng từ Hà Nam vào Lâm Đồng hoạt động cho vay tín dụng đen vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Các đối tượng này chỉ liên lạc với người vay tiền, đòi nợ qua điện thoại, giải ngân và thu lãi qua tài khoản ngân hàng để che giấu hành vi với cơ quan công an.
Từ việc xác định nghi vấn về một số đối tượng trên địa bàn thành phố Đà Lạt không có việc làm ổn định.
Có nhiều biểu hiện đòi nợ, gây sức ép lên những người nợ tiền.
Lực lượng công an đã từng bước điều tra, bóc gỡ toàn bộ nhóm đối tượng trên. Hàng ngày em chạy quảng cáo trên Facebook để kiếm khách ạ. Và khi có khách liên hệ thì em sẽ liên hệ trực tiếp với khách và đến tận nhà để trao đổi ạ. Người vay của em từ khoảng 5 triệu đến.
Triệu. Và hình thức là họ góp theo ngày cho em. Ví dụ 500, ví dụ 10 triệu thì góp 500 ngàn một ngày trong vòng 25 ngày. Tối ngày 15 tháng 9, 6 mũi trinh sát đã đồng loạt tiến hành triệu tập, làm việc đối với 11 đối tượng gồm Bùi Đức Tân.
Nguyễn Kiều Hưng, Hoàng Văn Duy, Nguyễn Văn Huy, Trần Tuấn Anh, Đào Thế Vượng, Đỗ Minh Công, Nguyễn Tuấn Anh, Nguyễn Văn Ba.
Đỗ Thị Minh Thanh cùng có hộ khẩu tại tỉnh Hà Nam và Nguyễn Thế Cương có hộ khẩu tại tỉnh Hà Giang.
Tất cả đều đang tạm trú tại thành phố Đà Lạt.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận từ năm 2022 đến nay lần lượt đến Lâm Đồng với mục đích hoạt động tín dụng đen.
Để tiếp cận khách hàng, các đối tượng lập nhiều tài khoản, tạo app rồi quảng cáo cho vay với hình thức không thế chấp trên mạng xã hội.
Khi khách có nhu cầu vay tiền, thông qua Zalo, Facebook để liên hệ, chụp căn cước công dân hoặc đưa đối tượng trực tiếp đến nơi ở để xác minh.
Sau khi thống nhất số tiền vay, phí dịch vụ và hình thức góp, người vay sẽ nhận tiền qua tài khoản và trả tiền góp hàng ngày.
Đến thời điểm hiện tại, các đối tượng đã cho vay trên 130 khách vay, trên 400 lượt giao dịch với số tiền khoảng 10 tỷ đồng.
Lãi suất vay từ 365% đến 820% một năm, thu lợi bất chính trên 1,6 tỷ đồng. Đúng không?
Thì trong số các đối tượng này thì đã có một số đối tượng trước đây đã từng bị xử lý hành chính về các hành vi liên quan tín dụng đen như là dán tờ rơi, phát quảng cáo để quảng cáo cho các hoạt động tín dụng đen.
Ngoài ra thì một số đối tượng cũng đã có tiền án tiền sự thì đến lưu trú tại địa bàn Lâm Đồng.
Đặc biệt của cái nhóm này ấy, là mặc dù là các đối tượng là Hà Nam nhưng đến địa bàn Lâm Đồng, Đà Lạt lưu trú thì lại không ở tập trung một chỗ mà chia nhỏ các cái điểm để dễ thực hiện, rồi tránh cái sự phát hiện của cơ quan công an.
Ngay trong đêm 15 tháng 9, qua khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu chứng cứ quan trọng như sổ ghi chép.
Giấy tờ tùy thân.
Của người vay và 20 chiếc điện thoại di động có nhiều dữ liệu liên quan đến giao dịch và chạy quảng cáo.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Củng cố hồ sơ để khởi tố bị can các đối tượng, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Với hành vi mua bán vận chuyển ma túy, hai đối tượng vừa bị lực lượng công an tỉnh Nghệ An bắt giữ.
Thu giữ hơn 26.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 14 tháng 9 năm 2023, tại km 109 quốc lộ 7, đoạn thuộc địa phận xã Châu Khê, huyện Con Cuông.
Ban chuyên án bắt quả tang đối tượng Vũ Văn Đảng về hành vi mua bán, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ tang vật gồm 26.000 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động và một xe máy.
Đấu tranh mở rộng đến dạng sáng ngày 15 tháng 9, bắt giữ thêm Lương Văn Hưng, đối tượng trực tiếp cùng với Đảng giao dịch ma túy.
Với các đối tượng người Lào, khám xét nhà riêng của Hưng, thu giữ gần 200 viên ma túy tổng hợp.